Báo Thế giới trẻ của nước Đức vừa đăng bài nhân dịp Việt Nam kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Trong đó thì bài đã nêu bật tinh thần hòa bình và độc lập dân tộc đã dẫn tới thành công của phong trào giải phóng dân tộc Việt Nam.
Theo bài viết, được sự ủng hộ của tinh thần đoàn kết trên toàn thế giới, phong trào giải phóng dân tộc của Việt Nam đã cho thấy rằng.
Lịch sử có thể được tạo lập và định hình theo tinh thần hòa bình và độc lập dân tộc.
Bài viết cho rằng sau chiến tranh, Việt Nam đã gặp nhiều khó khăn khi cơ sở hạ tầng bị phá hủy, cùng với việc phải gánh chịu nhiều hậu quả khác.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Việt Nam đã đạt được sự phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ trong các ngành công nghệ thông tin, may mặc, giày dép hay điện tử.
Bài báo cũng đề cập đến cuộc chiến chống đại dịch COVID-19, cho biết Việt Nam đang cẩn trọng dỡ bỏ các hạn chế sau khi khống chế thành công sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Không có trường hợp nào tử vong ở Việt Nam, trong khi số người nhiễm bệnh chỉ dưới 500 ca.